Thực hiện lời dạy của Bác, dân vận kém, việc gì cũng kém, dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.
Huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu đã cụ thể hóa với nhiều cách làm hay, sáng tạo.
Trong đó có việc triển khai xây dựng nếp sống văn hóa mới vùng đồng bào dân tộc Mông.
Với 5 việc nên làm, 5 việc không nên làm, qua đó tạo sức mạnh tổng hợp, ý đảng thuận lòng dân.
Đồng bào dân tộc Mông đoàn kết thi đua lao động sản xuất, loại bỏ các hủ tục lạc hậu.
Xây dựng cuộc sống mới no ấm hơn.
Trước đây, trong đồng bào dân tộc Mông ở bản Hủy Bắc Pá Khoang, xã Pha Mu.
Vẫn tồn tại tục bắt vợ, tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Sản xuất canh tác sinh hoạt văn hóa theo tập quán lạc hậu.
Việc thực hiện nếp sống văn hóa mới đã làm thay đổi cuộc sống, nhận thức của người dân nơi đây.
Từ lúc thực hiện ký cái nếp sống văn hóa, đời sống nếp sống văn hóa của dân tộc Mông thì cũng có thay đổi nhiều.
Không thờ cúng kia hay là mê tín dị đoan.
Thì nó cũng bỏ. Với lúc.
Biết giữ gìn văn hóa dân tộc.
Đời sống thì nó cũng có bước phát triển.
Ví dụ như là nó thực tế như trong trong bản thì nó cũng nhà nó cũng rất sạch sẽ này, gọn gàng này.
Huyện Than Uyên có 1.200 hộ dân tộc Mông, hơn 7.400 nhân khẩu sinh sống ở 8 xã với 21 bản.
So với mặt bằng chung, điều kiện kinh tế cũng như trình độ dân trí dân tộc Mông còn nhiều khó khăn thách thức.
Từ khi triển khai ký cam kết.
Đến nay, những khó khăn thách thức cơ bản đã được giải quyết.
Không còn hộ sử dụng các loại súng săn tự chế, tàng trữ và sử dụng vật liệu nổ.
Các lễ hội, nét đẹp văn hóa dân tộc Mông được phục dựng và duy trì.
Các hộ ký cam kết đều tích cực chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi.
Thâm canh tăng vụ, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Với cái tinh thần là dân biết, dân bàn, dân làm và dân thực hiện.
Có thể thấy rằng là cái mong mỏi cũng như là cái ý thức rất cao.
Trong cái trách nhiệm mà khi bà con bàn bạc thống nhất.
Thì kết quả khẳng định rất là rõ.
Và cái tinh thần được lan tỏa trên tất cả 21 trên 21 thôn bản.
Khẳng định rằng cái trách nhiệm trong cộng đồng bào Mông có sự tiến bộ.
Có thể khẳng định, chủ trương xây dựng nếp sống văn hóa mới trong vùng đồng bào dân tộc Mông.
Là một chủ trương đúng của huyện Than Uyên trong thay đổi nhận thức.
Việc làm, hướng bà con đến những điều tốt đẹp nhất.
Qua đó góp phần xây dựng Than Uyên nói riêng.
Và tỉnh Lai Châu nói chung phát triển toàn diện bền vững.